Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Nam Định phối hợp với Phòng phòng chống tội phạm có tổ chức và yếu tố nước ngoài.
Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Bộ Công an và Cục Điều tra chống buôn lậu Tổng cục Hải quan vừa đấu tranh thành công chuyên án ma túy lớn.
Thu giữ 1 kg ma túy đá, 1.000 viên ma túy tổng hợp.
Đối tượng bị bắt giữ là Mạc Văn Quân, sinh năm 1981, trú tại xã Quảng Thành, huyện Hải Hà, tỉnh Quảng Ninh.
Qua theo dõi và lập phương án đấu tranh vào khoảng 13 h 30 phút hôm qua, khi đối tượng đang trên đường vận chuyển ma túy đi tiêu thụ.
Tại khu vực đường kênh phường Cửa Bắc, thành phố Nam Định thì bị các trinh sát phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Nam Định bắt quả tang.
Tại hiện trường, các trinh sát thu giữ 1 kg ma túy đá, 1.000 viên ma túy tổng hợp, một xe ô tô Camry biển kiểm soát 29A 94256, 3 điện thoại di động, 3,5 triệu đồng và nhiều vật chứng có liên quan.
Được biết, Mạc Văn Quân là đối tượng cộng cán có lệnh truy nã đặc biệt về ma túy và hai tiền án về tội buôn bán ma túy.